Sau khi tham vấn ý kiến của các bộ ngành, Bộ Công an vừa hoàn thiện báo cáo giải trình của Chính phủ.
Về một số nội dung lớn trong dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó, cơ quan soạn thảo tiếp tục đề xuất cấm người điều khiển xe có nồng độ cồn tham gia giao thông.
So với dự thảo trước, báo cáo chỉnh lý lần này của Bộ Công an đưa ra thêm các số liệu.
Để chứng minh việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn là cần thiết.
Cụ thể, cơ quan soạn thảo khẳng định sau khi tiếp thu ý kiến các đại biểu tại kỳ họp thứ 6.
Đơn vị phối hợp với Bộ Y tế tổ chức nghiên cứu tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Tổ chức điều tra xã hội học, hội thảo khoa học về tác hại của rượu bia đối với người tham gia giao thông đường bộ.
Lấy ý kiến của các chuyên gia y tế tại các bệnh viện lớn của Việt Nam.
Kết quả cho thấy rượu bia ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe tâm thần và hành vi của con người.
Đặc biệt là những người sau khi sử dụng rượu bia điều khiển xe tham gia giao thông.
Dự thảo nêu, các nhà khoa học đều đồng thuận cao phải xử lý nghiêm người điều khiển xe tham gia giao thông đường bộ.
Có sử dụng rượu bia vì những con số đáng báo động về tác hại của rượu bia.
Cụ thể, Bộ Công an cho biết, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 12 năm 2023.
Số người chết và bị thương vì tai nạn giao thông đường bộ liên quan đến rượu bia.
Chiếm 20% tổng số người chết và bị thương do tai nạn giao thông đường bộ gây ra.
Trong số đó, 80% là lỗi do người điều khiển xe đã sử dụng rượu bia gây ra.
Thêm vào đó, theo thống kê điều tra xã hội học đối với 43.765 phạm nhân.
Đang chấp hành án phạt tù tại các trại giam của Bộ Công an.
Thì có 22.442 phạm nhân trước khi phạm tội đã sử dụng rượu bia.
Con số này chiếm 51,28% đối với 7 nhóm tội danh như giết người.
Cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng, hiếp dâm.
Chống người thi hành công vụ, vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Bộ Công an cũng lần nữa khẳng định việc kiểm soát vi phạm nồng độ cồn.
Đối với người lái xe đang phát huy rất hiệu quả.
Trong năm 2023, sau khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý đối với người điều khiển.
Xe vi phạm nồng độ cồn, số vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng rượu bia.
Giảm 25% số vụ, 50% số người chết, 22% số người bị thương so với cùng kỳ năm 2022.
Bộ Công an nhấn mạnh, do đó cần tiếp tục duy trì việc kiểm soát xử lý quyết liệt.
Phát huy hiệu quả hơn nữa của chủ trương này.
Ngoài ra, cơ quan soạn thảo cũng khẳng định việc cấm tuyệt đối người lái xe sử dụng rượu bia.
Nhằm mục đích để người dân dần hình thành thói quen, văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Sau khi ý thức văn hóa giao thông hình thành tốt, có thể nghiên cứu điều chỉnh cho phù hợp.
Trước việc còn có các ý kiến khác nhau về quy định nồng độ cồn.
Văn phòng Chính phủ vừa phát phiếu lấy ý kiến của các thành viên chính phủ về vấn đề trên.
Để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét, trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 diễn ra vào tháng 5 tới đây.
Trước đó tham gia ý kiến dự thảo báo cáo trên, Bộ Tư pháp, Bộ Nội vụ, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Cũng đề nghị cơ quan soạn thảo phối hợp với Bộ Y tế xem xét tính khoa học trong quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Và xác định hơi thở có nồng độ cồn, nồng độ cồn nội sinh, bởi lẽ một số đồ uống trái cây cũng phát sinh nồng độ cồn.
Thêm vào đó, nước ta là quốc gia có nhiều phong tục tập quán, lễ hội dỗ chạp nên cần đánh giá thêm về tính thực tiễn.
Ngoài ra cũng có bộ đề nghị Bộ Công an bổ sung các kết quả tác động về kinh tế khi cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Chẳng hạn như ảnh hưởng như thế nào tới ngành sản xuất rượu bia có cồn, ngành dịch vụ kinh doanh ăn uống, khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, cơ quan soạn thảo cũng được nhắc xem lại việc giải trình có đoạn nêu.
Trong khi đó, văn hóa ẩm thực của Việt Nam có nhiều điểm đặc thù, đã bắt đầu uống là không thể dừng, mà khi say thì khó nhớ luật quy định gì.
Bởi lẽ nội dung này của Bộ Công an có thể là các nhận định không khách quan, không phản ánh đúng văn hóa số đông người Việt Nam.
Bộ Công an cũng được đề nghị bổ sung nghiên cứu tác động của cồn đối với khả năng nhận thức và điều khiển hành vi của người lái xe.
Ở những mức độ khác nhau và trường hợp nồng độ cồn nội sinh.
Về các vấn đề trên, Bộ Công an cho biết đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Cục Khám chữa bệnh, Bộ Y tế tổ chức điều tra xã hội học, hội thảo khoa học.
Qua đó, các nhà khoa học khẳng định việc sử dụng rượu bia sẽ ảnh hưởng đến thần kinh của con người.
Bộ Công an nhấn mạnh, thêm vào đó, với tình hình ý thức tham gia giao thông chưa tốt hiện nay.
Người tham gia giao thông cần tiếp tục kế thừa quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia là cấm người điều khiển xe có nồng độ cồn tham gia giao thông để có chế tài xử lý nghiêm khắc.
Theo Bộ Công an, văn hóa ẩm thực của Việt Nam có nhiều điểm đặc thù, có tính cả nể.
Nếu quy định nồng độ cồn bằng không thì không uống, nhưng nếu có một hạn mức nào đó thì người lái xe có thể gặp trường hợp bị ép uống.
Bên cạnh đó, đồ uống có cồn gây nghiện, đã bắt đầu uống là không thể dừng, mà khi say thì sẽ khó nhớ luật quy định gì.
Có những trường hợp nhậu từ hôm trước mà hôm sau vẫn bị phạt vì uống quá nhiều hoặc do cơ địa.
Nhiều người hôm trước nhậu say, hôm sau vẫn váng đầu nhức óc cả ngày, ảnh hưởng tới khả năng lái xe.
Bộ Công an nhấn mạnh, việc lái xe trong trạng thái thiếu tỉnh táo có thể gây ra thảm họa với những người vô tội.
Như một số trường hợp người lái xe say rượu gây tai nạn liên hoàn trong thời gian qua.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đẩy mạnh công tác xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Một số ý kiến thắc mắc trường hợp uống rượu bia trước khi lái xe nhưng thổi không lên nồng độ cồn thì có bị xử lý hay không?
Tối 12 tháng 3, đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội ra hiệu lệnh dừng xe đối với xe ô tô do một phụ nữ điều khiển, trên xe chở theo chồng chị này.
Khi vừa mở cửa xe, tổ công tác thấy nồng nặc mùi rượu, nữ tài xế thừa nhận bản thân và chồng đã sử dụng rượu bia vào chiều cùng ngày.
Tuy nhiên, kết quả kiểm tra lại cho thấy trong hơi thở của người phụ nữ không có nồng độ cồn. Một thành viên tổ công tác cho hay, tùy theo cơ địa của từng người, nồng độ cồn trong cơ thể sẽ bị đào thải nhanh hoặc chậm.
Đối với trường hợp trên, máy đo không phát hiện nồng độ cồn thì tài xế sẽ không bị vi phạm, dù bản thân họ thừa nhận đã uống rượu bia trước đó.
Luật sư Nguyễn Thị Thúy, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định, việc không xử phạt đối với nữ tài xế nêu trên là hoàn toàn hợp lý.
Về nguyên tắc, nếu xử phạt vi phạm về nồng độ cồn, cảnh sát giao thông sẽ phải kiểm tra bằng máy đo.
Trường hợp máy phát hiện có nồng độ cồn lớn hơn không, đây sẽ là căn cứ để xác định mức độ vi phạm và lập biên bản vi phạm.
Ngược lại, trường hợp máy cho kết quả bằng không, đồng nghĩa không có căn cứ để kết luận là tài xế vi phạm nồng độ cồn dù họ thừa nhận đã uống rượu bia.
Luật sư nhấn mạnh, căn cứ để xử phạt là kết quả trích xuất từ máy đo, tức thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ đã được kiểm định theo quy định của pháp luật, chứ không thể dựa vào lời khai của tài xế.
Vì thế trong trường hợp tài xế khẳng định không uống rượu bia mà máy đo phát hiện nồng độ cồn thì cảnh sát giao thông vẫn hoàn toàn có căn cứ để xử lý.
Vị luật sư cũng cho rằng tình huống của nữ tài xế tại Hà Nội có thể do nhiều yếu tố, trong đó cơ thể họ đào thải nồng độ cồn tốt.
Tuy nhiên đây không phải là phổ biến, các tài xế cần tuân thủ nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe, tránh tâm lý chủ quan may rủi.
Một câu hỏi nữa cũng được nhiều người quan tâm, đó là ăn hoa quả uống siro liệu có nồng độ cồn và bị xử phạt hay không?
Giải đáp vấn đề này, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Cục Cảnh sát Giao thông từng chỉ đạo lực lượng tổ chức thực nghiệm tình huống vừa nêu.
Kết quả cho thấy khi ăn các hoa quả ngọt, nho, dứa thì không phát hiện được nồng độ cồn.
Đối với các loại siro ho, ban đầu cho chỉ số từ 0,6 đến 1,2 mg trên một lít khí thở.
Tuy nhiên, người uống chỉ cần chờ từ 2 đến 5 phút hoặc uống nước thì chỉ số về không.
Do vậy, thông tin ăn hoa quả hoặc uống siro mà bị xử phạt nồng độ cồn là không chính xác.
Bên cạnh việc thực nghiệm, Cục Cảnh sát Giao thông còn quán triệt tới các đơn vị chức năng nếu tài xế trình bày mình vừa ăn hoa quả hoặc uống siro thì sẽ cho họ uống nước hoặc 5 phút sau thổi lại.
Nếu kết quả thông báo không có nồng độ cồn, cảnh sát giao thông sẽ không xử phạt.
Ngược lại, nếu chính xác có nồng độ cồn thì phải xử lý theo quy định.
Liên quan đến vấn đề này, tại buổi giao lưu trực tuyến về nồng độ cồn tổ chức hôm 4 tháng 3.
Bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai nói rằng.
Các sản phẩm siro chứa nồng độ cồn cần phải ghi rõ trên nhãn mác về phần trăm nồng độ cụ thể.
Đồng thời có cảnh báo tới người dùng nếu sử dụng thì có ảnh hưởng gì không, ảnh hưởng ra sao.
Vẫn theo bác sĩ, với các sản phẩm có chứa nồng độ cồn, ăn ít sẽ không có nguy cơ.
Nhưng ăn nhiều thì cơ thể sẽ phát sinh nồng độ cồn và dễ gặp phải rắc rối mất công giải trình.
Do đó mọi người cần biết sản phẩm ăn uống vào người như thế nào.
Phía sản xuất cung ứng cũng phải có trách nhiệm cung cấp thông tin rõ ràng về nồng độ cồn trong sản phẩm.
Là bao nhiêu, có cảnh báo rất rõ ràng.
Cơ quan quản lý tới đây cần làm chặt chẽ với các sản phẩm có cồn bán cho người dân.
Phải có nhãn mác đầy đủ, cung cấp rõ ràng thông tin về nồng độ cồn bên trong.